Còn tại Thừa Thiên Huế, địa phương đã từng hứng chịu một đợt lũ trái mùa vào năm 2015, mưa lớn bất thường đã khiến thủy điện tại Hồ Hương Điền thuộc tỉnh này phải xả lũ để đảm bảo an toàn hồ đập.
Mới đây, Văn phòng Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết, Thủy điện Hương Điền nằm ở thượng nguồn sông Bồ đã xả nước vào chiều ngày do mưa lớn.
Theo đó, tại hồ Hương Điền, hồ có dung tích chứa hơn 820 triệu mét khối lúc 11 giờ cùng ngày, ở mức 56,23 m, lưu lượng đến hồ 2.000 m khối trên giây, lưu lượng điều tiết về hạ du 164 m khối trên giây.
Để đảm bảo an toàn hồ đập, vào chiều nay Thủy điện Hương Điền tiến hành xả nước qua tràn và tua bin với lưu lượng tăng dần, tránh đột biến khoảng từ 500 đến 1.000 mét khối trên giây.
Ông Phan Thanh Hùng, Chánh văn phòng Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Thừa Thiên Huế cho hay.
Đơn vị cũng đã yêu cầu công ty cổ phần Thủy điện Hương Điền thường xuyên cập nhật thông tin để điều chỉnh vận hành tùy theo tình hình lưu lượng thực tế đến hồ.
Cũng trong nỗ lực ứng phó với thiên tai, hàng chục cán bộ chiến sĩ bộ đội thường trực, dân quân tự vệ tỉnh Thừa Thiên Huế đã khẩn trương phối hợp với người dân đắp đê ngăn lũ cứu lúa.
Sau khi nhận được yêu cầu của địa phương, Ban Chỉ huy quân sự huyện Phú Lộc đã kịp thời huy động hàng chục cán bộ sĩ quan, quân nhân chuyên nghiệp.
Hơn 30 cán bộ chiến sĩ lực lượng dân quân xã Lộc An nhanh chóng cơ động về địa phương, phối hợp với người dân tổ chức đắp đê ngăn lũ cứu lúa tại cánh đồng Lệ Bàn, diện tích hơn 150 ha, khu vực trồng lúa của người dân 7 thôn thuộc xã Lộc An.
Với tinh thần làm việc khẩn trương, hàng ngàn bao cát được cán bộ chiến sĩ, Ban Chỉ huy quân sự huyện Phú Lộc, lực lượng dân quân và người dân địa phương vận chuyển bưng bê, tổ chức đắp bờ đê cao để ngăn nước ảnh hưởng đến cánh đồng lúa.
Các lực lượng đã đắp được gần 1 km bờ đê tại các khu vực thấp, khu vực nước tràn vào cánh đồng, qua đó đảm bảo an toàn cho cánh đồng lúa của xã Lộc An.
Theo ghi nhận, hiện tại nhiều nơi trên địa bàn tỉnh Thừa Thiên Huế cũng ngập sâu do mưa lớn, lực lượng chức năng đang triển khai mọi biện pháp ứng phó với cơn mưa lũ trái mùa này.